Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước.
Hầu hết là những người có trí tuệ, kinh nghiệm, có bản lĩnh và là lực lượng quan trọng.
Có uy tín, có sức ảnh hưởng lớn trong sự nghiệp giữ nước và dựng nước.
Các thế hệ người cao tuổi luôn là tấm gương sáng trong các phong trào cách mạng của Đảng.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị toàn quốc biểu dương điển hình tiên tiến người cao tuổi.
trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Được diễn ra vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Qua 5 năm thực hiện chương trình phối hợp hành động trong công tác phòng chống tội phạm.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giữa Bộ Công an và Hội người cao tuổi.
Đã triển khai hiệu quả công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Chủ động phòng ngừa, tích cực tham gia đấu tranh với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Cung cấp cho lực lượng công an trên 196.000 nguồn tin có giá trị.
Vận động người tham gia quản lý giáo dục, cảm hóa những người vi phạm pháp luật.
Tại gia đình và cộng đồng dân cư.
Hàng năm, lực lượng công an các cấp triển khai kế hoạch phòng chống tội phạm.
Gắn với phong trào thi đua tuổi cao gương sáng của hội người cao tuổi ở các địa phương.
Qua đó đã xây dựng nhiều mô hình điển hình tiên tiến.
Khẳng định mối quan hệ hiệu quả phối hợp giữa lực lượng công an và người cao tuổi.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Người cao tuổi đã và đang có nhiều đóng góp quan trọng trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Như lời Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nói, tuổi cao, trí càng cao.
Trong đó, chương trình phối hợp chặt chẽ giữa Bộ Công an và Trung ương Hội.
Người cao tuổi giai đoạn 2016-2021 đã tạo sự đồng thuận thống nhất.
Các mô hình câu lạc bộ người cao tuổi tự quản.
Tổ an ninh nhân dân phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội, bảo đảm an toàn giao thông.
Đã góp phần quan trọng giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, để phát huy vai trò người cao tuổi thực sự là vốn quý của dân tộc.
Là lực lượng quan trọng của đất nước, là rường cột của gia đình và xã hội Việt Nam.
Thời gian tới, lực lượng công an và hội người cao tuổi cần tiếp tục đổi mới nội dung.
Hình thức, chương trình phối hợp, tính sáng tạo, dân chủ của hội viên và nhân dân tham gia đảm bảo an ninh trật tự. Tôi mong muốn lực lượng công an, hội người cao tuổi tiếp tục gắn kết, phối.
Hợp chặt chẽ, hiến kế, đề xuất các giải pháp để lãnh đạo, chỉ đạo mang tính chiến lược trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân. Cùng với đó, tuyên truyền vận động nhân dân chấp hành các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, tham gia giải quyết, hòa giải các cái mâu thuẫn trong nhân dân, xây dựng nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Trong hoạt động có hiệu quả, nhất là các mô hình tự phòng, tự quản, tự hòa giải tại cơ sở.
Với mục tiêu góp sức cùng lực lượng công an và cả hệ thống chính trị.
Tham gia giữ gìn cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng với sự đồng hành phối hợp giúp đỡ của người cao tuổi các cấp.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc sẽ có bước phát triển mới.
Là cơ sở quan trọng xây dựng thế trận lòng dân, thế trận an ninh nhân dân.
Gắn với thế trận quốc phòng toàn dân trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng kỷ niệm chương của Bộ Công an cho các cá nhân.
Và trao tặng nhiều phần thưởng cao quý cho các điển hình tiên tiến người cao tuổi.
trong phòng trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Trước đó vào sáng nay, 139 điển hình tiên tiến người cao tuổi.
trong phòng trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chiều qua tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị đánh giá kết quả.
Triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đồng thời thông qua dự thảo chương trình hành động thực hiện các nghị quyết kết luận của Hội nghị Trung ương 6 khóa 13.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Hội nghị tổ chức nhằm đánh giá khách quan, toàn diện, đầy đủ kết quả đạt được.
Trong quá trình quán triệt triển khai nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Thực hiện nghị quyết số 12 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe báo cáo đánh giá kết quả triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đồng thời thông qua dự thảo chương trình hành động thực hiện các nghị quyết kết luận của Hội nghị Trung ương 6 khóa 13.
Thảo luận tại hội nghị, đại diện cấp ủy, lãnh đạo các đơn vị địa phương đã tập trung đánh giá các nội dung của hội nghị.
Dựa trên tình hình thực tiễn, thực hiện chức năng nhiệm vụ của đơn vị địa phương mình.
Theo hướng nêu bật những thuận lợi, khó khăn, mục tiêu, phương hướng và đề xuất giải pháp cụ thể.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Biểu dương những kết quả trong thực hiện nghị quyết 12 theo kế hoạch 118 của Đảng ủy Công an Trung ương đề ra.
Bộ trưởng đánh giá cao các kiến nghị đề xuất của các đại biểu tham gia thảo luận tại hội nghị. Chúng ta đều thống nhất thấy là cái nghị quyết 12 này là rất quan trọng đối với toàn lực lượng công an chúng ta. Cái này phải thấm đến từng cán.
bộ trưởng đánh giá cao các kiến nghị đề xuất của các đại biểu tham gia thảo luận tại hội nghị